Với mức nhiệt cao nhất ở hai khu vực này vẫn khá ổn định, khoảng từ 30 đến 33 độ. Khoảng chiều tối nay, do ảnh hưởng của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình yếu nên mưa dông vẫn xuất hiện rải rác trên cả hai khu vực. Với khu vực Bắc Bộ, ngày hôm nay, do ảnh hưởng của rìa phía Bắc hoàn lưu vùng xoáy thuận nhiệt đới,
Kết hợp với sự tăng cường trở lại của khối không khí lạnh phía Bắc.
Nên thời tiết ở khu vực Bắc Bộ cũng có nhiều biến đổi, với trời chuyển nhiều mây hơn.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong đó khu vực đồng bằng, các tỉnh ven biển Bắc Bộ và các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ, Hòa Bình.
Và phía nam của tỉnh Sơn La sẽ là những nơi có mưa vừa, mưa to.
Đáng lưu ý là từ ngày hôm nay sang đến ngày mai, trên lưu vực sông Thao, sông Lô và thượng lưu sông Thái Bình.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên từ 1 đến 3 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông ở mức dưới báo động 1.
Riêng đỉnh lũ trên sông Thao tại Yên Bái có khả năng xấp xỉ mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp.
Tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc như Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Hà Giang.
Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình, nên người dân các khu vực này cần hết sức đề phòng.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn có mưa rông rải rác.
Còn ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, mưa rông diễn ra ở một vài nơi.
Do xu hướng hình thành trở lại giải hội tụ nhiệt đới trên khu vực giữa Biển Đông.
Nên thời tiết ở hai vùng biển này trong 2 đến 3 ngày tới đều xảy ra mưa rông rải rác.
Khiến tầm nhìn xa giảm xuống mức 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.